Tại Thái Lan, mới đây cơ quan y tế cho biết có ít nhất 2 ca nhiễm biến thể Omicron đã được phát hiện ở Trường Mai, 2 ca ở Loei và 1 ca ở Songkhla.
Hiện tại, quốc gia này đang tự chuẩn bị cho mình kịch bản xấu nhất.
Các ca bệnh đều là người nhập cảnh nhưng đã di chuyển đến nhiều nơi và tiếp xúc với nhiều người trước khi được phát hiện dương tính.
Trong số đó, một ca bệnh đã gặp ở nhóm 10 người bạn ở Bangkok trước khi bay đến Loei.
Thái Lan đã ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên vào hồi tháng 12 và phát hiện thêm nhiều ca bệnh ở hơn 10 tỉnh thành.
Bao gồm Nonthaburi, Pathum Thani, Bangkok, Prachuap, Phuket và Krabi.
Một quan chức y tế cho biết.
Chính phủ nước này sẽ sớm công bố kịch bản 3 trường hợp xấu nhất và 3 trường hợp lạc quan nhất về tình hình dịch COVID-19 sau kỳ nghỉ Tết Dương lịch kéo dài.
Mục đích của việc này, theo ông Ron Gragis, là để người dân và các cơ quan chức năng chuẩn bị sẵn sàng khả năng dịch bệnh bùng phát trở lại.
Kể từ khi mở cửa biên giới vào ngày 1 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận 646 ca mắc COVID-19 trong số 228.534 người nhập cảnh.
0,28%. Ngày 26 tháng 12, chính quyền Kalasin ban hành quy định yêu cầu các đơn vị địa phương không tổ chức tiệc.
Các bữa tiệc riêng tư được yêu cầu giới hạn quy mô 100 khách.
Ngay sau khi phát hiện ca nhiễm Omicron trong cộng đồng đầu tiên, Thái Lan vào ngày 22 tháng 12 đã quyết định tạm dừng chương trình nhập cảnh miễn cách ly Test and Go cho khách du lịch nước ngoài đến ngày 4 tháng 1.
Ngay trong lúc này, các nước Đông Nam Á đã mở rộng quy mô giám sát, tăng cường biện pháp y tế xã hội với biến thể Omicron.
Trước đó, WHO đề nghị người dân tiếp tục đeo khẩu trang, giữ khoảng cách an toàn với những người xung quanh.
Tránh những nơi đông người, kính khí, sát khuẩn tay thường xuyên, che miệng khi ho, hắt hơi và đi tiêm phòng để giảm nguy cơ nhiễm nCoV.
Theo WHO, ngay cả sau khi chủng ngừa, cộng đồng vẫn nên duy trì các biện pháp phòng ngừa để tránh lây lan COVID-19 cho người khác, đặc biệt là nhóm dễ chuyển nặng sau khi mắc bệnh. Kính thưa quý vị, tình hình COVID-19.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Nhấn like, để lại bình luận cũng như đăng ký kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống để nhận thông báo khi có những nội dung mới. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.